Thưa quý vị, vào thời điểm này thì không khí chào đón Giáng sinh đang là nội dung thu hút được nhiều chia sẻ bình luận của đông đảo cư dân mạng trên các nền tảng mạng xã hội.
Rất nhiều những địa điểm với khung cảnh rực rỡ đã thu hút sự chú ý lớn của người dân cũng như du khách nước ngoài đến Việt Nam.
Check in, chụp hình và chia sẻ với rất nhiều cảm xúc thích thú và hào hứng.
Vâng, với tiết trời là khá là lạnh của mùa Giáng sinh năm nay, có lẽ là càng tạo thêm không khí phấn khởi, rộn ràng và nhộn nhịp.
Không khí Giáng sinh đang tràn ngập trên khắp các con đường ngõ phố và trong mọi nhà, mọi người.
Chúng ta hãy cùng xem không khí đón Giáng sinh trên cộng đồng mạng sẽ như thế nào.
Các nhà thờ xứ đạo được trang hoàng lung linh.
Nhiều đường phố, điểm tham quan với đèn, cây thông Noel được trang trí lấp lánh đã trở thành điểm lý tưởng để các bạn trẻ check-in.
Đặc biệt về đêm, khung cảnh càng trở nên lộng lẫy, rực rỡ và ấm áp hơn.
Những cây thông đầy sắc màu cũng đã thu hút hàng nghìn người.
Hòa mình tận hưởng không khí Giáng sinh.
Trên cộng đồng mạng, các bài viết khoảnh khắc đẹp bên cây thông, ông già Noel độc đáo thú vị.
Cũng đã liên tục được các cư dân mạng đăng tải và chia sẻ, mang tới những cảm nhận đặc biệt về mùa Giáng sinh.
Noel năm nay ở nơi tôi cũng chuẩn bị hoạt cảnh Giáng sinh, thánh lễ.
Đối với bà con thì đại lễ Giáng sinh là đại lễ lớn nên tinh thần mừng lễ của bà con cũng rất tốt.
Hầu như nhà nào cũng làm hang đá để mừng Giáng sinh.
Tinh thần ai cũng nô nức mong chờ.
Lần đầu tiên tôi được đi chơi Giáng sinh, thấy không khí vui vẻ quá.
Ở quê làm gì biết đến không khí thế này, cảm giác thật sự hạnh phúc, vui lây cùng mọi người.
Đây là lần thứ hai tôi tới Hà Nội đón Noel vì tôi thích thời tiết rất lạnh của các bạn.
Và sự gần gũi ấm áp của người dân Hà Nội.
Nhà thờ của các bạn cũng được trang trí rất nhiều màu sắc, không khác gì đất nước chúng tôi.
Trước đó, mừng đón không khí Giáng sinh, không ít bạn trẻ cũng đã đầu tư trang trí căn nhà.
Theo những phong cách rất.
Đáo và khi được chia sẻ trên mạng xã hội cũng đã thu hút rất nhiều sự theo dõi của cộng đồng mạng.
Bên cạnh trưng bày những cây thông truyền thống, có người còn đổi mới bằng cách tự tay làm cây thông Noel cho bản thân.
Với người dân Công giáo, Giáng sinh không chỉ là dịp thể hiện tình yêu với Thiên Chúa.
Mà còn là dịp gắn kết tình cảm và sự đoàn kết cùng với mối quan hệ lương giáo.
Chung tay xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Và lễ Noel giờ đây không chỉ là ngày lễ của riêng đồng bào Công giáo.
Mà còn là dịp vui chơi của rất nhiều người dân.
Tại các bệnh viện hay trên từng toa tàu thống nhất, không khí Giáng sinh và năm mới cũng đã ngập tràn.
Rất nhiều hoạt động ý nghĩa đã được tổ chức.
Những món quà tuy nhỏ nhưng trên hết đó là tấm lòng với mong muốn được gửi lời chúc an lành.
Đến tất cả các em nhỏ và mọi người nhân dịp lễ Giáng sinh.
Rất nhiều những lời chúc Giáng sinh, một trong những điều không thể thiếu trong ngày lễ Noel đã được nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Không khí mừng Giáng sinh cận kề, chúc mọi người một mùa Giáng sinh được an lành, thánh đức.
Merry Christmas, chúc mọi người có thật nhiều niềm vui cùng bạn bè, người thân và đạt được nhiều thành công trong năm mới.
Mừng lễ Giáng sinh và mừng năm mới sắp đến, mong bản thân và tất cả mọi người luôn vui vẻ, bình an, nhiều điều tốt lành đến với bạn và những người thân thương.
Ôi hay rét lạnh đã về, ngày Noel đến tràn trề yêu thương.
Bên nhau ta dạo phố phường, chuông nhà thờ đổ, thánh đường hát vang.
Giáng sinh năm nay rơi vào 2 ngày cuối tuần nên tại nhiều khu vực trung tâm, người dân tranh thủ ra đường đón lễ sớm, tận hưởng không khí Giáng sinh.
Thế nhưng điều này cũng đã khiến cho tuyến đường bị rơi vào cảnh ùn tắc.
Nhiều cư dân mạng cũng đã có những chia sẻ hài hước, ngộ nghĩnh khi đi chơi trong những ngày lễ Giáng sinh vô cùng đông đúc như vậy.
Trong những ngày này, tại các trục đường chính, nơi tập trung nhiều nhà thờ lớn, lực lượng công an cũng đã tăng cường giữ gìn an ninh trật tự.
Điều tiết tránh ủn tắc giao thông, vừa hỗ trợ hướng dẫn để bảo đảm mọi người lưu thông đón Giáng sinh trong an toàn.
Không khí Giáng sinh đang rộn ràng khắp muôn nơi, một năm mới đang đến rất gần, hứa hẹn mang lại nhiều điều tốt lành đến với mọi người.
Nhiều ước muốn giản đơn được gửi gắm như lời nhắn nhủ hạnh phúc bình dị ở xung quanh ta mỗi ngày.
Hãy chia sẻ những khoảnh khắc đẹp của bạn trong mùa Giáng sinh năm nay trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.